Thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đã cho thấy tình hình vi phạm pháp luật hình sự.
Đang có chiều hướng phức tạp khó lường. Nhiều trường hợp sau khi gây án, đối tượng tìm mọi cách bỏ trốn.
Và sau đó lại tái phạm. Để truy bắt số đối tượng này, cơ quan điều tra phải ra quyết định truy nã.
Do vậy, số đối tượng truy nã đã gia tăng. Trước tình hình này, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo.
Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự đã mở đợt cao điểm truy bắt đối tượng truy nã từ ngày 15 tháng 4.
Đến ngày 14 tháng 10 năm 2021, qua đó đã kịp thời bắt giữ nhiều đối tượng truy nã, trong đó có cả tội phạm truy nã quốc tế.
Thuê những căn hộ cao cấp khu vực biển Đà Nẵng là nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống để lẩn trốn.
Nhưng hai đối tượng có lệnh truy nã quốc tế mang quốc tịch Hàn Quốc vẫn không thể trốn thoát.
Tháng 9 vừa qua, các trinh sát phòng truy nã truy tìm, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện bắt giữ thành công hai đối tượng này và bàn giao cho phía Hàn Quốc.
Đối tượng Nguyễn Thế Hiền, sinh năm 1984, trú tại huyện Châu Thành, Bến Tre.
Bị công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông ra quyết định truy nã về tội danh trồng cây cần sa.
Trong đợt cao điểm này, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện Nguyễn Thế Hiền khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đáng nói, ngay tại ngôi nhà Hiền đang thuê để lẩn trốn, Hiền tiếp tục trồng cần sa trên sân thượng của căn nhà này.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục chuyên án truy bắt đối tượng truy nã.
Được Cục Cảnh sát Hình sự xác lập và đấu tranh thành công trong đợt cao điểm vừa qua. Cái đối tượng nó rất là có những cái tinh vi, sử dụng rất nhiều thủ đoạn để trốn tránh cơ quan pháp luật, thường là hay thay tên đổi họ này, lấy sử dụng giấy tờ của những người khác. Thứ hai là tạo vỏ bọc từ những người thân quen, bạn rất thân để lẩn trốn vào những cái khu đông dân cư phức tạp. Và thứ hai là những đối tượng mà có điều kiện thì thường hay thay đổi hình dạng, phẫu thuật.
Công tác truy bắt, vận động đối tượng truy nã ra đầu thú là nhiệm vụ rất khó khăn.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Quán triệt, nghiên cứu kỹ các nội dung trong phương án 03, tăng cường công tác phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong và sau đại dịch covid mười chín của Bộ Công an.
Các trinh sát làm nhiệm vụ truy nã, truy tìm tội phạm đã chủ động.
Linh hoạt thực hiện nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Theo đó, chỉ tính từ thời điểm thực hiện phương án 03 của Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Hình sự đã truy bắt thành công 16 đối tượng truy nã.

Bắt các đối tượng truy nã thì cho đến nay thì Cục Cảnh sát Hình sự đã bắt được 83 đối tượng truy nã các loại và đặc biệt là trong đó có 4 đối tượng truy nã quốc tế người Hàn Quốc.
Và hơn 16 đối tượng truy nã là đối tượng mà có lệnh, có quyết định của công an các tỉnh, của các nước liền kề với Việt Nam mà chúng ta có cái hỗ trợ tư pháp.
Theo dự báo của cơ quan công an, hiện nay cả nước bước sang giai đoạn bình thường mới, nới lỏng hoặc mở cửa nhiều hoạt động.
Do đó rất có thể cũng là thời điểm.
Các loại tội phạm gia tăng hoạt động, kéo theo số đối tượng bị truy nã sẽ tăng theo.
Chủ động trước những diễn biến này, hiện nay hàng loạt các chuyên án đang tiếp tục được xác lập nhằm truy bắt hiệu quả các đối tượng truy nã.
Tổ công tác của chúng tôi tại Đà Nẵng, tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tiếp tục xác minh truy bắt các đối tượng.
Hiện nay chúng tôi có khoảng 20 đối tượng trong tầm ngắm và sẽ triển khai khi truy bắt trong thời gian tới.
Chúng tôi cũng đã làm tốt việc thực hiện phương án 03 của bộ cũng như kế hoạch của cục.
Đồng thời vừa đảm bảo cái việc mà phòng chống.
Covid theo quy định của công an các địa phương, của Bộ Công an, và đồng thời là cái hiệu quả công tác truy nã cũng rất là tốt.
những kết quả trong công tác truy bắt đối tượng truy nã của cục cảnh sát hình sự
đã góp phần tích cực trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng như thực hiện phương án ba của bộ công an nói riêng